Đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Hải Dương phát hiện bắt quả tang đối tượng Vũ Thị Hòa.
Sinh năm 1954, trú tại số 20 đường Bến Xe, phường Nguyễn Trãi, thành phố Hải Dương.
Đang cất giấu trái phép trong người 40 gói heroin có tổng trọng lượng 5,57 gram.
Vũ Thị Hòa đã từng có 3 tiền án về tội trộm cắp tài sản và một tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Tại cơ quan điều tra, Hòa khai mua số ma túy trên của một người phụ nữ không quen biết.
Tại khu vực đường tàu quận Lê Chân, thành phố Hải Phòng với giá 5 triệu đồng đem về bán kiếm lời.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hải Dương đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can đối với Vũ Thị Hòa về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Thưa quý vị và các bạn, trên địa bàn xã Hòa Lộc, huyện Hậu Lộc, tỉnh Thanh Hóa vừa xảy ra một vụ cướp tài sản.
Nạn nhân là em Nguyễn Văn Phong ở xã Ngư Lộc bị ba đối tượng dùng dao nhọn khống chế.
Và trói tay chân nhét dẻ vào miệng rồi cướp chiếc xe máy điện.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, chỉ sau 1 giờ đồng hồ xảy ra vụ cướp, công an huyện Hậu Lộc đã điều tra làm rõ.
Và bắt khẩn cấp hai trong ba đối tượng là thủ phạm gây ra vụ cướp nói trên.
Gồm Đỗ Văn Tiến sinh năm 1999 ở xã Hòa Lộc và Nguyễn Văn Đại sinh năm 2001 ở xã Ngư Lộc, huyện Hậu Lộc.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng này khai nhận do không có tiền chơi game và tiêu xài cá nhân.
Nên Tiến và Đại đã cùng với một số đối tượng khác bàn nhau đi cướp tài sản.
Hiện công an huyện Hậu Lộc đang tiếp tục truy bắt đối tượng còn lại trong vụ án.
Anh Khương có thấy là lại thêm một vụ cướp tài sản của người khác, của những thanh thiếu niên chỉ cần tiền chơi game.
Và qua đây cho thấy là những bậc phụ huynh cần nên quản lý con em mình để có phương pháp giáo dục.
Để tránh các em lại sa ngã vào con đường vi phạm pháp luật.
Vâng, tôi cũng nghĩ là như vậy và đó là một vụ cướp tài sản thật.
Và sau đây thì tôi cũng thông tin thêm với chị Thúy và quý vị khán giả về một tình huống giả bị cướp xảy ra.
Tại tỉnh Đắk Nông chỉ vì bị một số thanh niên gây thương tích nhẹ trong khi tham gia giao thông.
Mà Nguyễn Văn Hưng trú tại xã Đắc Rô, huyện Crono, tỉnh Đắk Nông đã cùng với hai người khác.
Đã thống nhất báo tin giả về một vụ khống chế cướp tài sản với số tiền gần 100 triệu đồng.
Gây ảnh hưởng xấu đến tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Tuy nhiên thì vụ việc nhanh chóng được công an huyện Crono làm rõ, giải tỏa được những lo lắng trong quần chúng nhân dân.
Ngày 20 tháng 8, Công an huyện Crono, tỉnh Đắk Nông nhận được tin của các anh Nguyễn Văn Hưng, Lê Duy Tân.
Chú tại xã Đắc Rô, huyện Crono và Lưu Hoàng Tùng, chú tại huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắc.
Thông báo vừa bị một nhóm thanh niên đi xe máy chặn xe ô tô của các anh rồi dùng dao đánh, chém.
Và cướp đi số tiền 90 triệu 100 nghìn đồng.
Xác định tính chất nghiêm trọng của vụ việc, ngay trong đêm, công an huyện Crono đã triển khai lực lượng.
Tập trung điều tra truy bắt các đối tượng.
Tuy nhiên, quá trình điều tra xác minh, lực lượng công an nhận thấy vụ việc có điểm bất thường, không đúng với một vụ cướp tài sản.
Sau khi tiến hành xác minh thì trong quá trình làm, quá trình xác minh thì chúng tôi cũng nhận thấy có những cái dấu hiệu.
Của cái việc mà người bị hại khai báo không trung thực.
Chính vì vậy một mặt chúng tôi tiến hành xác minh để làm rõ đối tượng.
Thực hiện hành vi chặn xe, mặt khác cũng tiến hành làm việc lại với bị hại.
Cũng như là củng cố các tài liệu để xác định bản chất vụ việc.
Và sau 2 ngày tiến hành điều tra xác minh thì cơ quan điều tra công an cũng đã làm rõ được các đối tượng.
Tiến hành các hành vi chặn xe để đánh tài xế gây thương tích.
Đồng thời cũng làm rõ được bản chất vụ việc về cái nội dung mà người bị hại đã tố cáo.
Đó là tố giác, đó là không có việc mà mất tiền.
Mà đây chỉ là trong mâu thuẫn trong cái quá trình lưu thông trên đường thì các đối tượng chặn để đánh tài xế chứ không có chuyện là mất tiền.
Trước những chứng cứ và lập luận sắc bén của cán bộ chiến sĩ công an huyện Crono.
Cuối cùng các anh Hưng, Tân và Tùng đã thừa nhận toàn bộ hành vi vi phạm của mình.
Trong việc báo tin giả về vụ cướp.
Theo đó, tối ngày 20 tháng 8, anh Tùng lái xe ô tô tải biển kiểm soát 47D.
Chở hai anh Hưng và Tân đi mua lợn ở tỉnh Đắk Lắc.
Khi về ngang qua địa bàn xã Nam Đà, huyện Crono.
Xảy ra mâu thuẫn với nhóm thanh niên địa phương. Anh Hưng bị một thanh niên địa phương đấm bị thương nhẹ.
Do bực tức và muốn công an làm mạnh với nhóm thanh niên này.
Nên anh Hưng đã thống nhất với Tân và Tùng dựng lên một vụ cướp để báo công an. Thì chung là hôm đó sự việc là bọn em gọi là đi bắt heo. Thì em đi buổi tối thì ra với tình cờ là thầy tốt thanh niên. Thì đúng giờ thì là đánh võng gọi là trước mặt của em cũng có nói bảo là mình chết là thôi. Thì tự nhiên bọn thanh niên là gọi tấn công của em, thì là nó đánh em bức xúc quá thì em chỉ bảo là báo mất số tiền là vậy thôi, mà cái số tiền là bọn em nó phải khống. Đấy, thứ nhất là không phải mất. Thì là bọn em đã báo cáo với công an điều tra như vậy là hình thức đấy là.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Crono đang củng cố hồ sơ.
Để xử lý các đối tượng có liên quan về hành vi báo tin sai sự thật và đánh người gây thương tích.
Hành vi báo tin sai sự thật của các anh Hưng, Tân và Tùng cần phải lên án.
bởi chính hành vi của các anh không những là hành vi báo tin sai sự thật
nhưng gây khó khăn cho lực lượng chức năng
Mà còn ảnh hưởng xấu đến tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Gây hoang mang trong dư luận quần chúng nhân dân.
Sáng qua ngày 31 tháng 8, Sở Thông tin và Truyền thông tỉnh Nghệ An cho biết.
Đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với Trần Tuấn Vĩnh, 26 tuổi.
Trú tại khối 2 thị trấn Quỳ Hợp, huyện Quỳ Hợp, tỉnh Nghệ An.
Về hành vi cung cấp nội dung sai sự thật, vu khống, xuyên tạc.
Xúc phạm uy tín của cơ quan tổ chức và danh dự cá nhân.
Theo đơn tố cáo của Tổng công ty Cổ phần Bia rượu nước giải khát Hà Nội Habeco.
Ngày 9 tháng 8 năm 2016, trên trang Facebook cá nhân của Vĩnh đã đăng tải nội dung.
Công ty bia Hà Nội bán 73% cổ phần cho Trung Quốc.
Sau khi công ty bị bán, công nhân người Việt Nam làm việc cho công ty bia Hà Nội.
cũng bị sa thải và thay thế bằng người Trung Quốc.
Hãy bảo vệ bản thân, gia đình, bạn bè và đất nước, không tiếp tay cho kẻ thù.
Share gửi đến bạn bè và người thân của bạn để mọi người cảnh giác và tự bảo vệ.
Tổng công ty Habeco khẳng định thông tin trên là sai sự thật.
Từ đơn tố cáo này, lực lượng chức năng đã tiến hành kiểm tra xác minh.
Và xác định người đăng tải nội dung trên là Trần Tuấn Vĩnh.
Tại cơ quan công an, Vĩnh đã thừa nhận toàn bộ hành vi sai trái của mình.
Theo đó, để phục vụ mục đích kinh doanh, muốn những người thân quen.
Chỉ sử dụng hãng bia mà gia đình làm đại lý ngày 9 tháng 8 năm 2019.
Vĩnh đã tự tìm ảnh trên mạng, tạo tài khoản Facebook.
Và đưa thông tin sai sự thật về bia Hà Nội lên mạng xã hội.
Sở Thông tin và Truyền thông Nghệ An đã ra quyết định xử phạt đối với Trần Tuấn Vĩnh.
Bằng hình thức phạt tiền là 12.500.000 đồng.
Còn vào chiều ngày hôm qua 31 tháng 8, Công an huyện Di Linh, tỉnh Lâm Đồng.
Phối hợp với phòng kinh tế hạ tầng bất ngờ kiểm tra cơ sở thu mua sầu riêng.
Của ông Hoàng Văn Trọng tại thôn 2 xã Hòa Nam, huyện Di Linh.
Phát hiện hơn 2.000 kg sầu riêng đã tẩm hóa chất và chuẩn bị tuồn ra ngoài thị trường tiêu thụ.
Tại hiện trường, lực lượng liên ngành phát hiện nhân viên của cơ sở này.
Đang ngâm tẩm sầu riêng vào một thùng dung dịch lớn.
Bước đầu ông Hoàng Văn Trọng, quản lý cơ sở khai nhận.
Đã cho công nhân ngâm hóa chất những trái sầu riêng để thúc chín nhanh chóng.
Quy trình của cơ sở là sau khi thu mua sầu riêng ngâm trong dung dịch bột nghệ.
Và một loại hóa chất tên trái chín khoảng 15 phút.
Sau đó khoảng 2 ngày thì trái chín đều cho màu sắc đẹp.
Tạm giữ 2.051 kg sầu riêng thì lực lượng liên ngành còn tạm giữ 4 chai hóa chất.
Có nhãn hiệu HPC 97 HXN loại 500 ml và một số can nhựa đựng hóa chất không có nhãn mác.
Vụ việc đang được công an huyện tiếp tục điều tra.
Một số lượng lớn bánh trung thu không rõ nguồn gốc và nguyên liệu làm bánh nhập lậu.
Từ Trung Quốc đã bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ tại Lào Cai và Lạng Sơn.
Khoảng 19 h ngày 30 tháng 8, trong quá trình tuần tra kiểm soát.
Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Lào Cai phối hợp với Chi cục Quản lý thị trường.
Đã kiểm tra phát hiện một lô hàng bánh trung thu không rõ nguồn gốc.
Tại khu vực quảng trường ga thuộc phường Phố Mới, thành phố Lào Cai.
Lô hàng trên có tổng trọng lượng là 511 kg, bên trong chứa 730 chiếc bánh trung thu.
Được đóng kín trong 14 thùng xốp.
Tại thời điểm kiểm tra, do không xác định được chủ lô hàng.
Lô hàng cũng không có nguồn gốc xuất xứ.
Nên cơ quan chức năng đã chuyển toàn bộ số bánh trung thu trên.
Về tri cục Quản lý thị trường để tiếp tục điều tra làm rõ.
Tối cùng ngày, tổ công tác phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Lạng Sơn.
Đang làm nhiệm vụ tại khu vực đường mòn biên giới.
Thuộc địa phận thôn Kéo Kham, thị trấn Đồng Đăng, huyện Cao Lộc.
Đã phát hiện một số đối tượng đang vận chuyển hàng hóa nhập lậu. Mùi trà sữa.
Từ khu vực đường mòn biên giới về tập kết tại bãi đất trống.
Khi phát hiện lực lượng công an, các đối tượng đã vứt lại hàng hóa và bỏ chạy.
Tổ công tác đã thu giữ được số hàng hóa nhập lậu vô chủ gồm 3 bao tải xanh.
Bên trong là 12 thùng cát tông chứa nguyên liệu dùng để làm bánh trung thu.
Đã thành phẩm có màu nâu. Tổng trọng lượng lô hàng là 250 kg.
Ước tính trị giá khoảng 30 triệu đồng.
Qua vụ việc trên thì anh Cương có thấy là vấn đề vệ sinh an toàn thực phẩm.
Hiện nay đang rất đáng được quan tâm và người dân cần hết sức chú ý.
Trong việc lựa chọn thực phẩm để đảm bảo sức khỏe cho gia đình của mình.
Bên cạnh đó thì hiện nay khi đi du lịch thì người dân cũng rất là quan tâm đến cái vấn đề an toàn vệ sinh.
Tại các khu du lịch và điển hình là mỗi ngày hiện nay thì trên đảo Lý Sơn của tỉnh Quảng Ngãi.
Đón từ 3 đến 500 lượt khách đến tham quan du lịch.
Những ngày lễ Tết thì có gần đến 2.000 người ra đảo.
Để phục vụ nhu cầu ăn uống của khách thì nhà hàng quán cóc cũng đua nhau.
Mọc như nấm sau mưa. Việc có nhiều hàng quán phục vụ đã tạo điều kiện.
Cho du khách có thể lựa chọn thưởng thức những món ăn đặc sản khi lưu trú tại đảo.
Tuy nhiên, điều đáng nói ở đây là vấn đề đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Cho du khách và người dân thì chưa được quan tâm đúng mức nên nguy cơ ngộ độc.
Thức ăn luôn rình rập đối với thực khách.
Không có giấy phép kinh doanh, không giấy chứng nhận đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Đó là tình trạng chung của hầu hết hàng quán kinh doanh dịch vụ ăn uống về đêm.
Trên địa bàn huyện Lý Sơn. Tất cả các loại sản phẩm được trưng bày ra lòng lề đường.
Và chế biến ngay tại chỗ, nguy cơ thức ăn bị nhiễm khuẩn là rất lớn.
Tuy nhiên, với chủ quán thì cách chế biến này làm cho khách tin tưởng nhiều hơn.
Mang đến nơi khác.
Thì tụi em là làm trực tiếp, nướng trực tiếp, cho khách coi trực tiếp luôn.
Chứ không phải mà đem đi làm chỗ khác.
Làm sạch sẽ đàng hoàng, bảo đảm cho hành khách ăn không bị ngộ độc thức ăn.
Hay là an toàn hợp vệ sinh đàng hoàng.
Thực trạng ở Lý Sơn hiện nay, số lượng quán ăn mọc lên rất nhiều.
Thực phẩm phục vụ thực khách cũng đa dạng về nguồn gốc.
Nhưng vấn đề vệ sinh an toàn thực phẩm chưa được quan tâm đúng mức.
Khách du lịch thì dễ dãi cho qua với lý do mình chỉ ăn một lần.
Còn chính quyền thì bỏ ngỏ công tác quản lý, kiểm tra cho chủ quán.

Thì cái lượng khách mà những cái ngày cuối tuần ra quá đông.
Thì cái việc mà đảm bảo cho cái du khách mà cái thực phẩm mà sạch mà.
Đảm bảo thì tất nhiên là nó cũng chưa phải là cái điều mà như mong muốn của du khách.
Nhưng mà cái chỉ có may mắn là chưa có trường hợp nào là bị ngộ độc thực phẩm thôi.
Thì đây cũng là việc mà huyện cũng phải quan tâm.
Điều đáng lo ngại là hàng quán tự phát mọc giữa lòng lề đường.
Nên từ quầy trưng bày hải sản tới nơi chế biến.
Và cho đến bàn ăn của thực khách đều ảnh hưởng bởi khói bụi, hỗn tạp.
Vừa không đảm bảo vệ sinh, vừa mất an toàn giao thông.
Nhất là trong những ngày lễ Tết, lưu lượng người đến Lý Sơn tăng đột biến.
Cái việc phát triển tự phát mà ngay lòng lề đường.
Hoặc là các nơi các điểm tham quan mà không vào một nơi quy định.
Thì cái này cũng xảy ra rất nhiều nơi mà ở Lý Sơn là hiện nay cũng đang có cái tình trạng đó.
Thì huyện cũng đang xây dựng một cái kế hoạch, xây dựng một quy hoạch.
Một cái chợ đêm.
Nếu mà được sự chấp thuận sớm và kịp thời thì trong tháng.
9 huyện sẽ có một cái chợ đêm để phục vụ cho cái việc mà ẩm thực.
Và các cái mặt hàng cho du khách khi đến Lý Sơn.
An toàn thực phẩm là vấn đề được nhiều người quan tâm.
Để phát triển bền vững ngành du lịch nơi địa bàn huyện đảo.
Chính quyền cần quản lý, kiểm tra phòng ngừa triệt để.
Những vụ ngộ độc thức ăn cho du khách và nhân dân trên địa bàn.
Chương trình xin được tiếp tục với những tin tức khác.
Ngầm hóa hệ thống dây điện và cáp viễn thông đang là chủ trương.
Được các địa phương chú trọng triển khai.
Nhằm tạo ra sự đồng bộ hiện đại và cảnh quan đô thị.
Công tác này đang được tỉnh Thừa Thiên Huế chú trọng thực hiện.
Trên địa bàn thành phố Huế ở các tuyến phố trung tâm.
Góp phần đảm bảo an toàn các hệ thống truyền tải điện.
Và viễn thông trước mùa mưa bão. Sinh sống, kinh doanh trên các tuyến đường du lịch trung tâm thuộc thành phố Huế, những người dân nơi đây rất đồng tình ủng.
Trước việc hệ thống dây điện, dây cáp viễn thông đã được ngầm hóa. Tôi là một người dân thì rất hoan nghênh cái chủ trương này. Hệ thống cáp quang, Viettel, rồi viễn thông, rồi điện đều là đào bới một lần và chôn ngầm xuống đất. Thứ nhất là thuận tiện trong việc sử dụng, thứ hai nữa là đẹp, rất là làm.
chương trình sẽ được tiếp tục với những tin tức khác
Tỉnh Thừa Thiên Huế đã tiến hành rà soát, ngầm hóa.
Tại các tuyến đường du lịch thuộc thành phố Huế.
Như tuyến đường Lê Lợi, Chu Văn An, Võ Thị Sáu, Phạm Ngũ Lão.
Trước đó, việc ngầm hóa đã được thực hiện.
Tại một số tuyến đường điểm như Điện Biên Phủ, Đống Đa, Lý Thường Kiệt.
Công việc này được triển khai đồng bộ.
Và có sự phối hợp chặt chẽ giữa các đơn vị liên quan.
Việc hạ ngầm mạng lưới viễn thông.
Trong đó bao gồm cả hệ thống cáp truyền hình.
Là vấn đề hết sức cấp bách.
Nhằm xây dựng tạo điều kiện cho một thành phố Huế.
Xứng đáng thành phố môi trường, thành phố không chê trong tương lai.
Cho nên bây giờ chúng ta đang triển khai một rất đồng bộ.
Rất quyết liệt, rất nhiều hệ thống.
Thứ hai nữa là chi phí thấp nhất trong quá trình thực hiện chủ trương hầm hỏa.
Cùng với việc ngầm hóa các tuyến đường trọng điểm.
Tỉnh Thừa Thiên Huế cũng sẽ kiên quyết xử lý nghiêm.
Đối với các đơn vị cá nhân vi phạm.
Trong cung cấp và sử dụng các dịch vụ gây mất mỹ quan đô thị.
Trên cơ sở đó, từ bước mở rộng việc ngầm hóa.
Các tuyến đường còn lại trong thời gian tới.
Từng bước hoàn chỉnh hệ thống hạ tầng.
Nâng tầm thành phố Huế trở thành thành phố đô thị xanh mẫu mực của Việt Nam.
Thưa quý vị và các bạn, bước vào dịp nghỉ lễ 2 tháng 9 tới đây.
Người dân Hà Nội và du khách đến Hà Nội có thể dễ dàng truy cập Internet.
Bằng hệ thống wifi miễn phí lắp đặt xung quanh Hồ Gươm.
Như vậy, kể từ ngày 1 tháng 9 khi chính thức khai trương phố đi bộ.
Người dân tại khu vực quanh Hồ Gươm sẽ được sử dụng wifi miễn phí trong vòng 30 phút.
Từ ngày 1 tháng 9, để sử dụng wifi miễn phí.
Người dân và du khách chọn Free Wifi Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Sau đó nhập số điện thoại di động cá nhân và sẽ được sử dụng trong 30 phút.
Hết thời hạn trên, wifi tự ngắt và nếu truy cập tiếp.
Người sử dụng phải kết nối lại.
Theo Sở Thông tin và Truyền thông Hà Nội.
Đơn vị viễn thông của thành phố đang triển khai cung cấp hệ thống wifi công cộng 21 trạm.
Tại 21 điểm quanh Hồ Gươm.
Các điểm sẽ lắp đặt trạm phát sóng gồm đường Đinh Tiên Hoàng, Lê Thái Tổ, Hàng Khay.
Các khu vực vườn hoa Lý Thái Tổ trong và ngoài đền Ngọc Sơn.
Quán Bốn Mùa đối diện công an quận Hoàn Kiếm.
Đồng Hồ đối diện Tràng Tiền Plaza, Đài phun nước.
Thưa quý vị và các bạn, hôm nay đã là ngày mùng 1 tháng 9.
Và thời điểm này thì nhiều trường học trên địa bàn cả nước đang chuẩn bị cho lễ khai giảng năm học mới.
Thông thường thì việc quan tâm đầu tiên của các bậc phụ huynh cho con em mình.
Đó là trang bị đầy đủ cặp sách, đồng phục cho các em đến trường.
Nhưng đối với những gia đình có hoàn cảnh khó khăn thì đây là một vấn đề không hề nhỏ.
Do vậy, bên cạnh sự quan tâm đầu tư của các ngành chức năng cho năm học mới.
Thì việc chăm lo sự học cho các em học sinh cũng rất cần được các cấp các ngành.
Và toàn xã hội chung tay góp sức.
Sau đây chúng tôi mời quý vị cùng gặp gỡ người trưởng ấp luôn nhiệt huyết.
Với việc học của các em học sinh tại ấp Bào Môn, xã Hòa An, huyện Phụng Hiệp, tỉnh Hậu Giang.
Càng gần đến ngày tựu trường, anh Nguyễn Hoài Thanh như bận rộn hơn.
Ngoài hoàn thành nhiệm vụ là một ấp trưởng, thì trong suốt 3 năm qua.
Anh đã đi gom những quyển sách cũ để tặng các em học sinh nghèo trong năm học mới. Là một lãnh đạo địa phương á.
Một số tin tức giao thông đáng chú ý, khoảng 10 giờ 30 phút ngày hôm qua.
Trên quốc lộ 1K đoạn qua phường Bình An, thị xã Dĩ An, tỉnh Bình Dương đã xảy ra.
Một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng khiến một người tử vong.
Thời điểm trên, ông Phan Duy Lộc sinh năm 1957 ở tỉnh Đồng Nai.
Cùng con gái đi xe máy trên quốc lộ 1K hướng từ Đồng Nai đi thành phố Hồ Chí Minh.
Khi đến ngã ba suối Lổ Ô thì xảy ra va chạm với xe tải.
Do tài xế Phạm Duy Thạch sinh năm 1986, quê Khánh Hòa điều khiển.
Vụ tai nạn đã làm hai cha con nạn nhân ngã xuống đường.
Ông Lộc bị bánh xe cán tử vong, người con gái bị thương ở chân.
Tại tỉnh Bình Phước, trên quốc lộ 13 đoạn qua thị trấn Chơn Thành, huyện Chơn Thành.
Đã xảy ra vụ va chạm giữa ba xe ô tô tải làm cho ba xe ô tô bị hư hỏng nặng.
Theo thông tin ban đầu, xe tải chở sắn do tài xế Phạm Văn Phương điều khiển.
Hướng từ huyện Chơn Thành đi Bình Dương.
Do tránh một xe ô tô khác nên đã lấn trái đường.
Và đâm vào xe tải biển kiểm soát 93C 02060 đang đậu bên lề đường.
Ngay lúc này thì xe tải do tài xế Nguyễn Tấn Long điều khiển theo hướng ngược lại.
Đã thắng không kịp và đâm vào thành xe tải của tài xế Phương.
Cú va chạm mạnh khiến cabin của ba xe tải trên bị hư hỏng, các tài xế chỉ bị thương nhẹ.
Nhằm bảo đảm tuyệt đối an toàn cho các hoạt động kỷ niệm 71 năm Cách mạng Tháng 8.
Quốc khánh mùng 2 tháng 9 và đi lại an toàn của nhân dân.
Thực hiện chỉ đạo của Bộ Công an, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Nam.
Sẽ mở đợt cao điểm đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên các tuyến giao thông đường bộ.
Đường sắt và đường thủy nội địa.
Trong cao điểm, lực lượng cảnh sát giao thông sẽ huy động tối đa lực lượng phương tiện.
Thiết bị kỹ thuật nghiệp vụ, triển khai đồng bộ các biện pháp nhằm bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Hạn chế tai nạn và ùn tắc giao thông, hạn chế thấp nhất các vụ tai nạn giao thông.
Đặc biệt nghiêm trọng đối với xe khách, giúp người dân đi lại an toàn thông suốt.
Trong dịp trước, trong và sau Quốc khánh mùng 2 tháng 9, tăng cường hoạt động tuần tra kiểm soát.
Xử lý nghiêm các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông trên các tuyến giao thông trọng điểm.
Đồng thời, cảnh sát giao thông cũng đấu tranh phòng chống các loại tội phạm hình sự.
Kinh tế ma túy và các hành vi vi phạm pháp luật khác trên các tuyến giao thông.
Trong khi chờ Bộ Giao thông Vận tải ban hành các văn bản pháp lý cho phép triển khai.
Xử phạt nguội xe vi phạm thông qua dữ liệu giám sát hành trình và dữ liệu đăng kiểm.
Các vi phạm như vượt quá tốc độ cho phép, chạy sai lộ trình cấp phép, chạy vào đường cấm.
Giờ cấm, vi phạm về việc dừng đổ, đón trả khách không đúng nơi quy định.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ thực hiện công bố thông tin các xe vi phạm trên trang thông tin điện tử.
Ủy ban Nhân dân thành phố đề nghị Bộ Giao thông Vận tải chấp thuận chủ trương và chỉ đạo.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam, Cục Đăng kiểm Việt Nam chia sẻ các cơ sở dữ liệu giám sát hành trình.
Và đăng kiểm xe cho thành phố Hồ Chí Minh.
Ủy ban Nhân dân thành phố cho rằng khai thác các cơ sở dữ liệu này rất cần thiết.
Phục vụ công tác quản lý giao thông, làm cơ sở để triển khai hệ thống giao thông thông minh ở thành phố.
Ủy ban Nhân dân thành phố còn kiến nghị Bộ Giao thông Vận tải sớm ban hành các văn bản pháp lý.
Hướng dẫn việc xử phạt nguội xe vi phạm thông qua dữ liệu giám sát hành trình và dữ liệu đăng kiểm.
Thưa quý vị và các bạn, từ năm 2013, thành phố Hà Nội đã có quyết định cấm các xe tải hoạt động.
Từ 6 giờ đến 21 giờ trong các tuyến đường nội đô. Tuy nhiên, thời gian gần đây, những phương tiện này.
Đã bất chấp lệnh cấm vẫn ngang nhiên hoạt động chở vật liệu vào nội đô.
Vấn đề này đã gây ra nhiều bức xúc đối với người tham gia giao thông.
Tuyến đường Lê Văn Lương, một điểm nóng về hoạt động của các xe tải.
Đặc biệt, việc xe tải trọng lớn hoạt động trái phép trong giờ cấm đã gây ra không ít các vụ tai nạn giao thông dẫn đến thương vong.
Điển hình, ngày 10 tháng 7 vừa qua, xe tải biển kiểm soát 29C 72211 chở đất đá đến ngã tư Khuất Duy Tiến, Lê Văn Lương.
Đã va chạm với một người đàn ông đang đi xe đạp. Hậu quả, người đàn ông chết tại chỗ. Đường vành đai thì để cho phép các phương tiện hoạt động 24/24. Thế nên là có những cái tình trạng là.